khu vực nam biển đông có gió tây nam cấp bốn cấp năm mưa rào và rông xảy ra diện dài rác tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ bốn đến mười km trong mưa

và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước